Dân. Thưa quý vị, Hà Nội sắp mở thêm 40 điểm giới thiệu sản phẩm OCOP, trong đó Hải Phòng và Vĩnh Phúc đang thúc đẩy những mô hình hiệu quả nhằm quảng bá sản phẩm địa phương sẽ là những tin tức đáng chú ý mở đầu chương trình Tự hào hàng Việt Nam tuần này.
Sở Công Thương Hà Nội dự kiến tiếp tục khảo sát, lựa chọn và khai trương thêm 40 điểm giới thiệu, quảng bá và bán sản phẩm ô cốp mới trong năm 2021.
Hàng hóa bày bán tại các điểm giới thiệu quảng bá và bán sản phẩm ô cốp là các sản phẩm đạt từ 3 sao trở lên, gồm sản phẩm lụa tơ tằm, bánh kẹo, thực phẩm tươi sống chế biến, rau củ quả an toàn.
Sản phẩm thủ công mỹ nghệ đã được cấp giấy chứng nhận sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu cấp thành phố và khu vực.
Trong năm 2020, Sở Công Thương Hà Nội đã lựa chọn và khai trương đưa vào hoạt động được 14 điểm giới thiệu, quảng bá và bán sản phẩm ô cốp trên toàn thành phố.
Giai đoạn 2021 đến 2025, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã phê duyệt chương trình khuyến công với tổng chi phí thực hiện là hơn 38,1 tỷ đồng nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh, trong đó có các doanh nghiệp làng nghề.
Vĩnh Phúc hiện đang duy trì và phát triển 25 làng nghề, trong đó có 19 làng nghề truyền thống và 6 làng nghề mới, tạo việc làm cho hơn 55.000 lao động nông thôn với mức thu nhập bình quân từ 5 đến 7 triệu đồng một người một tháng.
Trong thời gian tới, tỉnh Vĩnh Phúc cũng sẽ tăng cường chỉ đạo các cấp, các ngành chức năng thực hiện việc xây dựng thương hiệu cho các làng nghề.
Từ năm 2017 đến năm 2020, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hải Phòng đã triển khai xây dựng hơn 47 mô hình sản xuất nông nghiệp an toàn, liên kết tiêu thụ sản phẩm gắn với truy xuất nguồn gốc cho 70 sản phẩm tại Hải Phòng.
Các tổ chức cá nhân tham gia mô hình được hỗ trợ về giống, quy trình sản xuất, được chứng nhận sản phẩm đạt tiêu chuẩn VietGAP, tem nhãn mác bao bì sản phẩm.
Trong đó mảng trồng trọt có 19 mô hình với quy mô 128,2 ha, mảng chăn nuôi có 12 mô hình với quy mô 58.800 con gia súc gia cầm, mảng thủy sản có 10 mô hình với quy mô 14,94 ha ao nuôi và 1.103 mét khối bể nuôi di động.

Tới đây, gốm sứ Bát Tràng cũng được người tiêu dùng đánh giá là món quà ý nghĩa.
Hoa văn phức tạp được dát vàng cùng với chất men cao cấp đã làm nên một sản phẩm bình hút lộc rất là riêng, đặc trưng của dòng gốm Bát Tràng.
Việc thay đổi không ngừng về mẫu mã, họa tiết cũng như đầu tư vào kỹ thuật cao đã khiến cho những dòng gốm Bát Tràng những năm gần đây trở nên đặc biệt hơn, thu hút người tiêu dùng trong nước.
Tính mỹ nghệ cao cấp của gốm sứ Bát Tràng được thể hiện qua từng.
Nước men, họa tiết và cả sự cách điệu trong từng kiểu dáng độc đáo, đòi hỏi nhiều năm nghiên cứu.
Tuy nhiên, cùng với những nét cách điệu theo hướng hiện đại, gốm sứ Bát Tràng vẫn giữ được những nét giản dị, tinh tế, trau chuốt trong từng đường nét sản phẩm.
Chị thấy những các cái bộ mà bát đĩa của Bát Tràng ấy cũng đẹp, rồi cái ấm chén của Bát Tràng cũng đẹp.
Chị thấy là nó hoa văn nó thay đổi đa dạng và rất là bắt mắt.
Không thua kém gì ở nước ngoài, nhiều khi chị còn thích hơn cả hàng của nước.
Bộ bát đĩa tái hiện hình dáng chú trâu đang nằm nghỉ ngơi này chính là sản phẩm tiêu biểu cho mùa Tết năm nay.
Các sản phẩm từ ấm, chén, bình lọ đến bát đĩa như thế này đều là sự kết hợp hài hòa giữa kỹ thuật điêu luyện của làng gốm sứ nghìn năm với thị hiếu ngày càng đa dạng của thị trường.
Những năm gần đây thì có thể nói là một sự phát triển vượt bậc của làng Bát Tràng.
Về màu sắc cũng thay đổi liên tục.
Không chỉ ví dụ như dòng ấm chén.
Không chỉ như những dòng ấm chén đơn điệu ngày xưa, đơn sắc nữa.
Mà nay, Bát Tràng đã thay đổi với những màu men hòa biến.
Ví dụ như cái sản phẩm này.
Ngày xưa thì nó chỉ như các em đã biết là những cái sản phẩm nó mộc, thô mộc thế này thôi.
Nay thì đã phát triển thêm là dòng men hỏa biến.
Đây là một trong những hai dòng đặc trưng của xưởng mình mà đã thay đổi những năm gần đây.
Trên dòng men hòa biến này là những cái màu không phải là màu đơn sắc nữa mà là những màu pha trộn với nhau.
Thêm điểm nhấn đó là những cái lòng hoa bên trong giống như là tạo hình 3D vậy.
Để có chỗ đứng trên thị trường như ngày hôm nay, đối với người dân Bát Tràng không phải là điều đơn giản.
Nhiều gian khổ trong chặng đường nghìn năm phát triển đã dạy người Bát Tràng sự linh hoạt và không ngừng sáng tạo.
Mà không phải bất cứ làng nghề truyền thống nào ở Việt Nam cũng có được.
Đến đây chương trình Tự hào hàng Việt Nam xin được dừng lại.
thân ái chào tạm biệt